Chiều nay 27 tháng 12, phiên tòa xét xử 9 bị cáo trong vụ án hãm hiếp rồi sát hại dã man nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Tiếp tục với phần tranh luận.
Căn cứ hồ sơ vụ án và quá trình thẩm vấn công khai tại tòa, lời khai của các bị cáo cho thấy.
Sau khi nữ sinh Cao Mỹ Duyên bị sát hại và khiêng ra phía sau nhà Bùi Văn Công.
Thu là người trực tiếp tắm rửa cho nạn nhân để che giấu dấu vết.
Sáng hôm sau, Thu tiếp tục giúp sức cho các bị cáo bằng việc tạo hiện trường giả.
Vờ tình cờ lên nhà hoang phát hiện thi thể nạn nhân rồi trình báo cho cơ quan công an.
Việc đánh lạc hướng này gây nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình làm rõ vụ án.
Và hành vi phạm tội của các bị cáo.
Vì vậy, luật sư đã kiến nghị hội đồng xét xử xem xét khởi tố Thu về tội che giấu tội phạm.